Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, ảnh hưởng của đới gió đông nam ẩm vẫn còn nên tình trạng sương mù nhẹ vẫn còn xảy ra nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Tuy nhiên, do không khí lạnh suy yếu, vì vậy nền nhiệt sáng sớm nay ở vùng núi đều đã trên 19 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và Hà Nội, nhiệt độ cao trên 21 độ, trời chỉ còn se lạnh ở vùng đồng bằng và rét nhẹ ở vùng núi.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm.
Sau 9 giờ sáng, miền Bắc trời sẽ có nắng trở lại, sương mù sẽ tan nhanh và nền nhiệt vì thế sẽ trên đà tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 26 cho đến 29 độ.
Khu vực phía Tây có nắng sớm trước 8 giờ nên nhiệt độ sẽ cao từ 28 cho đến 31 độ.
Thậm chí là ở Mường Lay, Mường La và cả Hòa Bình, nhiệt độ còn cao tới 31 cho đến 32 độ.
Còn ở miền Trung, đêm qua chỉ còn mưa ở một vài nơi.
Cả miền Trung lúc này không nơi nào có mưa, nên nhiệt duy trì ở mức cao trên 20 độ.
Ngày hôm nay gần như không còn tác động của không khí lạnh.
Miền Trung trời nắng sớm, trên nền nhiệt đêm cao sẵn thì mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tăng lên mức từ 28 cho đến 31 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở phía Nam, cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều đón ngày mới trong tiết trời nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến là từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 33 độ.
Về tình hình triều cường ở khu vực Nam Bộ trong 4 ngày tới xuống chậm.
Mực nước cao trên báo động 2 sẽ duy trì đến hết ngày 19 tháng 11.
Vì vậy, tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp, cửa sông ven biển và các đô thị ven sông.
Ở khu vực Nam Bộ vẫn còn khả năng xuất hiện trong những ngày tới.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông bắc đến đông.
Với cường độ giảm còn ở mức cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông bắc nhưng cường độ cũng không mạnh, ở mức cấp 4, cấp 5.
Và cả hai huyện đảo này đều không có mưa.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.